Ngày 13 tháng 6 tại Hà Nội, Hội đồng Giải báo chí quốc gia đã tổ chức họp báo về việc chuẩn bị cho lễ tổng kết.
Và trao giải báo chí quốc gia lần thứ 13 năm 2018 vào đúng dịp kỷ niệm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Năm nay, hội đồng đã chọn 106 tác phẩm báo chí xuất sắc.
Mùa giải năm nay, số lượng tác phẩm dự thi ở mức cao nhất từ trước tới nay, trong đó 147 tác phẩm được vào chung khảo.
Hội đồng đã chọn 106 tác phẩm báo chí xuất sắc, gồm 6 giải A, 24 giải B, 42 giải C và 34 giải khuyến khích.
Theo đánh giá của Hội đồng Giải báo chí quốc gia, mặt bằng chất lượng chung các tác phẩm dự giải năm 2018 đồng đều hơn.
Nhất là sự vươn lên của các hội nhà báo tỉnh, thành phố.
Nhiều bài có tính phát hiện tốt, phản ánh những vấn đề nóng bỏng, được dư luận quan tâm.
Theo dự kiến, lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 13 sẽ được tổ chức tại Cung văn hóa hữu nghị Việt Xô vào lúc 20.